Phiên tòa xét xử bị cáo Đinh Ngọc Hệ tức Út Trọc và các bị cáo bước vào phần tranh tụng.
Với bản luận tội và đề nghị mức án của Viện Kiểm sát Quân sự Quân khu 7.
Theo đại diện Viện Kiểm sát Quân sự Quân khu 7, trong vụ án này, Đinh Ngọc Hệ giữ vai trò khởi xướng.
Và chỉ đạo cho các đồng phạm khác thực hiện hành vi phạm tội.
Các bị cáo Trần Văn Lâm, Trần Xuân Sơn và Bùi Văn Tiệp giữ vai trò giúp sức.
Theo đó, đại diện Viện Kiểm sát Quân sự Quân khu 7 đề nghị tuyên phạt bị cáo Đinh Ngọc Hệ.
15 năm tù cho hai tội danh lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức. Bị cáo Trần Văn Lâm 5 đến 7 năm tù.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong thi hành công vụ, bị cáo Trần Xuân Sơn 1 năm 6 tháng.
Đến 2 năm tù nhưng cho hưởng án treo về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong thi hành công vụ.
Bị cáo Bùi Văn Tiệp.
Đến 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong thi hành công vụ.
Bị cáo Phùng Danh Thắm cải tạo không giam giữ từ 1 năm 6 tháng đến 2 năm về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.